Mặc dù đã được vận động tuyên truyền nhắc nhở, thậm chí yêu cầu ký cam kết không vi phạm.
Nhưng đến nay tuyến đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, đoạn chạy qua địa phận huyện Trấn Yên.
Tỉnh Yên Bái vẫn còn tồn tại nhiều điểm vi phạm trên hành lang đường cao tốc.
Theo báo cáo của công ty vận hành bảo trì đường cao tốc Việt Nam, hiện nhiều điểm vi phạm hành lang.
Chủ yếu nằm ở xã Bảo Hưng thuộc lý trình km 116 đến km 117. Đa số các điểm vi phạm trước đó.
Đã được đoàn liên ngành đến kiểm tra, lập biên bản nhắc nhở nhiều lần và yêu cầu tháo rỡ không.
Tái phạm. Tuy nhiên, các điểm vi phạm vẫn xây dựng nhà ở, công trình kiên cố trên đất nông nghiệp.
Buôn bán hàng hóa, nước mùi trong hành lang đường cao tốc. Sau thời gian tuyên truyền nhắc nhở nhưng.
Tình trạng vẫn tái diễn. Vì vậy các ngành chức năng cần phải có những giải pháp mạnh để lập lại.
An ninh trật tự, an toàn giao thông trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai.